Phong trào trồng rau sạch nằm trong hoạt động trải nghiệm đã và đang được Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Cần Thơ phát động từ đầu năm 2000.
Đến nay, việc làm này không chỉ giáo dục cho học sinh về kỹ năng sống và giá trị của sức lao động.
Mà qua đó còn góp phần cung cấp lượng rau sạch phục vụ trong bữa ăn bán trú hàng ngày của chính các em học sinh.
Trong những năm gần đây, thành phố Cần Thơ chú trọng đẩy mạnh giáo dục đạo đức, lối sống cho học sinh.
Giáo dục giá trị sống, kỹ năng sống.
Chính vì vậy, nhiều trường học đã tận dụng những khoảng đất trống để trồng cây kiểng tạo cảnh quan.
Trồng rau sạch tại vườn, bước đầu giúp học sinh hình thành các phẩm chất, nhân cách, những thói quen tốt.
Phong trào gắn hoạt động trải nghiệm với các môn học đã được sự đồng thuận hưởng ứng của các thầy cô giáo.
Các bậc phụ huynh và đông đảo các em học sinh.
Trong những năm học tới thì các phòng chuyên môn của sở sẽ tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo sở.
Chỉ đạo cho các trường tận dụng tất cả những cái khoảng không, khoảng trống ở trong sân trường của mình.
Để tổ chức cho học sinh trồng rau nhằm tiếp tục giáo dục cho học sinh về kỹ năng sống.
Và đặc biệt là giáo dục giá trị đối với học sinh.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố Cần Thơ có 92 trường tiểu học, 20 trường trung học cơ sở.
Và trường trung học phổ thông triển khai hoạt động.
Đặc biệt trong đó có một trường dạy trẻ khuyết tật thành phố Cần Thơ.
Đối với học sinh khuyết tật, đặc biệt ở đây là học sinh câm điếc.
Cái việc mà lao động là giáo viên tổ chức cho học sinh thực hiện.
Nó nắm được cái mục tiêu.
Rồi cái cách thực hiện thì các em rất là vui.
Và khi mà các em mà bán rau, thường là bán rau buổi sáng cho các phụ huynh học sinh đó.
Thêm có điều kiện giao tiếp, rồi có cái điều kiện là trải nghiệm cái công tác là buôn bán.
Thì các em rất là hãnh diện về cái vấn đề đó.
Rồi biết là giá trị của một bó rau là bao nhiêu.
Thì nó có cái kinh nghiệm thực tế về cuộc sống như là những cái học sinh bình thường bên ngoài.
Các em cảm thấy là.
Các em được hòa đồng với mọi người và có cái cơ hội là hòa nhập với cuộc sống nhiều hơn.
Với những kết quả đạt được, ngành giáo dục thành phố Cần Thơ đang từng bước đẩy mạnh hoạt động trồng.
Và chăm sóc vườn rau ở tất cả các cấp trường.
Từng bước nghiên cứu và hỗ trợ các em học sinh sáng tạo, ứng dụng kỹ thuật trồng rau hiện đại.
Phù hợp với điều kiện địa phương, tạo thêm nhiều mảng xanh giúp môi trường học đường ngày càng thân thiện với thiên nhiên.